Tại trường tiểu học xã Bắc An, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra một vụ ngộ độc khiến 46 học sinh phải nhập viện.
Thông tin ban đầu sáng ngày 4 tháng 3, một giáo viên của trường đã mua 4 gói bột màu trắng dùng thông bồn cầu và để ở gầm cầu thang của trường để tối mang về nhà thông tắc bể phốt.
Do không biết, giờ ra chơi, một học sinh lớp 5A đã lấy ra và chia cho nhiều học sinh khác cùng ăn.
Phát hiện ra vụ việc, giáo viên của trường đã cấp tốc đưa 46 học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 đi cấp cứu tại Trung tâm Y tế thành phố Chí Linh và tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Các cơ sở y tế đang tích cực theo dõi và chăm sóc các cháu.
Đến 16 giờ cùng ngày, tình hình sức khỏe của các học sinh đã ổn định. Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.